Thưa quý vị và các bạn, khi nhắc đến những chiến công phá án của công an tỉnh Lào Cai.
Chắc chắn nhiều người trong chúng ta vẫn nhớ đến vụ án xuyên thế kỷ.
Về hành trình điều tra truy bắt người rừng Ma Xeo Chứ.
Không phải gọi đây là một kỳ án.
Mặc dù câu chuyện về kỳ án người rừng Ma Xeo Chứ đã đến hồi kết thúc cũng gần chục năm nay.
Nhưng với nhiều người, đó vẫn còn là một khoảng trống rất bí ẩn.
Giờ đây, Ma Xeo Chứ vẫn đang thụ lý bản án chung thân vì tội giết người, cướp tài sản, tàng trữ vũ khí.
Nhưng những tháng ngày sống hoang dã của người rừng đã chấm hết.
Nhưng kỳ thực cho đến bây giờ, khi nói về chặng đường hơn 20 năm lẩn trốn trong rừng sâu của Marcel Chứ.
Nhiều người vẫn còn đặt ra nhiều hoài nghi.
Cuộc sống trong rừng sâu, vách đá treo leo của Chứ đã trở thành một câu chuyện mà bất kỳ ai cũng vướng vào sự ngờ vực khó hiểu.
Chuyên án truy bắt người rừng cũng là một trong những vụ án kéo dài nhất trong lịch sử điều tra của lực lượng cảnh sát tỉnh Lào Cai.
Với những mong muốn để quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về vụ án người rừng Marcel Chứ.
Chương trình Hồ sơ vụ án kỳ này xin được gửi đến quý vị và các bạn những tình tiết chưa từng được công bố về hành trình hơn 10 năm điều tra và truy bắt người rừng Ma Xeo Trứ.
Là người địa phương, cho nên là cái việc sinh sống, hái lượm, ăn những cái ăn cây gì, củ gì là.
Đối tượng này là nắm bắt được. Cuộc kháng chiến chống Mỹ cần thêm nhiều nhân lực và của cải. Năm
Khi Chứ tròn 22 tuổi đã lên xã viết đơn gia nhập bộ đội, trúng tuyển nghĩa vụ quân sự và được đi.
Bộ đội chứ mừng lắm, về khoe khắp bản làng. Mùng 2 tháng 9 năm 1976, Chứ lên đường nhập ngũ. Cũng từ.
Đấy cuộc đời Chứ bước sang giai đoạn mới. Với bản chất thông minh nên khi vào môi trường quân ngũ.
Chứ nhanh chóng thể hiện được những khả năng của mình. Trở về sau cuộc kháng chiến chống Mỹ, Chứ tiếp.
Tục cùng bà con, bộ đội biên phòng tham gia cuộc chiến bảo vệ biên giới phía Bắc những năm 1975.
Chiến tranh kết thúc, Chứ ra quân sau 7 năm đi bộ đội, là một trong số ít những người được học nhiều.
Lại đi bộ đội, nên vừa trở về, chứ đã được mời làm chức phó chủ tịch xã Nàn Xín của huyện Bắc Hà.
Quản lý nhiều công việc của chính quyền cơ sở lúc đó. Là một người thông minh lại có thời gian huấn.
Luyện trong quân ngũ nên chứ đã thể hiện được nhiều tư chất của một người cán bộ có tài. Công.
Việc của một cán bộ xã đã giúp đời sống của gia đình chứ trở nên rất ổn định.
Chứ trở thành một tấm gương điển hình để những người đồng bào dân tộc cùng bản, cùng xã dạy dỗ.
Con cái, không phụ lòng của những người dân bản, chứ đã trở thành người cán bộ có tài và có trách nhiệm.
Với công việc. Cho đến năm 1985, lãnh đạo huyện Bắc Hà thời điểm đó đã muốn đào tạo Chứ thành một cán.
Bộ nguồn để gây dựng cơ sở tại địa phương. Chính vì điều này, Chứ được cơ cấu lên chức chủ tịch xã.
Để có nhiều cơ hội cống hiến cho nhân dân chính quyền.
Tuy được sự ủng hộ của lãnh đạo huyện cũng như sự mong mỏi của đồng bào ở xã.
Nhưng Chứ đã từ chối vị trí chủ tịch. Chứ nói với mọi người rằng mình được quân đội đào tạo nên chỉ.
Muốn làm công việc nào liên quan đến quân sự. Thỏa theo ý nguyện đó, chứ đã được nhận chức xã đội trưởng.
Nàn Xín. Khi được đảm nhận nhiệm vụ của người xã đội trưởng, Marcel Chứ đã thể hiện được rất nhiều.
Những kiến thức về quốc phòng mà đã từng được học. Với những gì đã được đào tạo trong vòng 7 năm quân.
Ngũ, Chứ đã trở thành một trong những người xã đội trưởng có tài bậc nhất của huyện Bắc Hà thời điểm đó.
Bản thân Ma Diệp Chứ là một thanh niên người địa phương, có sức khỏe và đã từng là một trong.
Những người phục vụ trong quân đội và đã đi bộ đội về địa phương. Sau khi Ma Xeo Chứ đi nghĩa vụ quân sự.
Quân đội ta huấn luyện cho những cái kỹ năng trong công tác đấu tranh, chiến đấu bảo vệ Tổ quốc. Sau khi về địa.
Phương cũng được nhân dân địa phương tín nhiệm. Vốn là người sống cầu toàn, lại rất hòa đồng với mọi người.
Nên Marcel Chứ rất được lòng hàng xóm láng giềng. Cuộc sống của gia đình trôi qua trong sự yên ả. Và.
Sự ca ngợi của bản làng. Ngấm tưởng một cuộc sống hạnh phúc sẽ đến với chứ, thì một việc bất ngờ đã xảy ra.
Nhưng trong một buổi tối định mệnh vào tháng 9 năm 1990, cuộc đời của Marcel Chứ đã hoàn toàn rẽ lối.
Chuyện là vào thời điểm đó tại bản của Chứ, khi có một gia đình tổ chức cúng ma rất lớn cho người nhà vừa mất.
Theo phong tục của đồng bào người Mông thì nghi thức cúng ma vô cùng quan trọng.
Sau khi đưa tiễn người chết được 3 ngày.
Gia đình sẽ tổ chức các nghi thức cúng ma để linh hồn được siêu thoát.
Trong nghi thức cúng ma, con cháu họ hàng sẽ tập trung tất cả lại để cùng lễ và ăn uống.
Gia đình Chứ ở gần nhà có đám tang.
Nhưng chứ không tham dự buổi lễ cúng ma vì hôm đó phải lên xã để trực công việc.
Vào khoảng hơn 10 giờ đêm.
Thời điểm này các đám cúng ma nhà hàng xóm bên cạnh cũng đã xong xuôi.
Tuy nhiên lúc này khi Chứ bước vào tới cổng thì thấy có một bóng dáng người đang đứng trước cửa nhà.
Chứ lặng lẽ tiến lại gần và hỏi ai đấy?
Tuy hỏi rất to nhưng bóng người kia vẫn không lên tiếng.
Lúc này Chữ nghĩ rằng bóng người kia có thể là kẻ xấu đang định vào nhà để ăn trộm.
Ngay lúc đó, Chứ chạy lại gần và tát mạnh vào mặt người kia.
Bị tát, kẻ lạ mặt bỏ chạy và cũng không nói bất kỳ câu nào.
Tối hôm đó chứ đã thức cả đêm để đề phòng kẻ làm mặt kia quay lại.
Khi đã nói chuyện với người nhà, Chứ mới biết rằng người vừa bị mình tát chính là thầy phù thủy.
Chuyên làm lễ ma khô rất mưu mẹo nên sẽ bị trả thù.
Không cần suy nghĩ nhiều, chứ ngay lập tức xách súng AK và lựu đạn.
Nhà nước cấp đem trả cho công an huyện trước khi bỏ trốn lên rừng. Thần hồn nát thần tính, sau khi trả vũ khí quân trang cho công an.
Cơ quan lúc đó là chính quyền địa phương, xã có đưa cái đối tượng ra để phê bình kiểm điểm.
Đối tượng mang lòng tự ái thì đã bỏ đơn vị địa phương và đi.
Đi đâu thì lúc đó thì cũng chưa ai rõ.
Người nhà biết chuyện chứ bỏ lên rừng sống.
Cứ nghĩ chỉ một vài ngày sẽ quay trở.

Ngày nào cũng mang cơm và đồ dùng lên lán.
Khu lán cách nhà tới hơn 15 cây số.
Nên khi chứ lên đó sống chỉ có người nhà biết.
Nhưng được một thời gian người nhà bắt đầu cảm thấy ngờ vực.
Với việc chứ bỗng nhiên bỏ lên rừng sống.
Và càng ngày, những người thân trong gia đình càng lấy làm khó hiểu.
Về hành động bất bình thường của Chứ.
Mọi người trong nhà lúc đó đều cho rằng chứ đã bị ma làm.
Sau nhiều lần khuyên bảo không thành.
Ông Marcel Vàng đã khuyên vợ chứ.
Mời các thầy cúng nổi tiếng trong vùng đến cúng trừ ma.
Nhưng chứ dứt khoát không về.
Và cố gắng giải thích cho mọi người về chuyện xô xát đã xảy ra.
Và khẳng định rất có thể thầy phù thủy kia sẽ quay lại trả thù.
Tuy nhiên lúc đó không có bất kỳ ai tin những lời giải thích của Chứ.
Do thái độ cương quyết không chịu về.
Nên mọi người tập trung bắt trói chứ đưa về nhà.
Buổi trừ tà ngay lập tức được diễn ra để đuổi con ma đã ám vào.
Nhưng càng nói về việc mình không hề bị ma nhập.
Thì người nhà càng không tin.
Thậm chí ngay cả vợ cũng không tin.
Y chán nản và tuyệt vọng đến độ.
Quyết định sau khi cúng xong sẽ bỏ hẳn lên rừng để sinh sống.
Ngày thứ ba của lễ cúng trừ ma.
Nhân lúc mọi người ngủ say, Chứ bỏ trốn khỏi nhà.
Người ta bắt về để chứ sợ.
Cho nên là Chứ mới bỏ trốn, bỏ vợ, bỏ con lên rừng.
Là.
Sinh sống.
Bẫy chim, bẫy ấy, sống ở trên rừng như người rừng.
Chứ đã không quay lại khu lán mà khi trước đã ở.
Vì sợ người nhà lên vây bắt.
Chứ đã băng qua các cánh rừng của huyện Simacai.
Để thì đến khu rừng già thuộc xã Thanh Bình, huyện Mường Khương.
Đến với khu rừng già.

Không còn được gia đình tiếp tế.
Nên chứ đã phải tự tìm kiếm thức ăn.
Để nuôi sống bản thân.
Chứ sống lang thang.
Dọc theo sông chảy trên địa phận hai.
Huyện Simacai và Mường Khương.
Đối tượng là một trong những người địa phương.
Có trình độ.

Năng là chế tạo các cái vật dụng.
Rồi là vũ khí thô sơ.
Rồi là cạm bẫy.
Đối tượng cũng đã chế tạo những bẫy.
Rồi những cái giỏ.
Rồi là những cái vật dụng.
Nhằm để bắt thú.
Rồi thu lượm mộc nhĩ, nấm hương.
Rồi các cái loại thuốc.
Đối tượng cũng là một trong những cái diện.
Là biết tương đối nhiều về cái cây thuốc.
Địa điểm trú ngủ chủ yếu của Chứ đều là những vách núi đá.
Mái đá treo leo.
Ở những vị trí này rất dễ quan sát.
Và cuối cùng khó khăn để trèo lên.
Ở trong rừng.
Nguồn sống chủ yếu của chứ là cổ mài và các hoa quả dại.
Thêm vào đó hàng ngày chứ đi lấy mộc nhĩ sau đó vơi khô.
Để mang xuống các chợ bản đi bán trao đổi lấy thực phẩm.
Cũng như những đồ dùng để sinh hoạt.
Vì sang địa bàn khác lại sinh sống trong rừng.
nên không có bất kỳ ai phát hiện gian trứng

Cuộc sống của Marcel Chứ vì vậy vẫn diễn ra một cách bình thường.
Năm này qua năm khác trong rừng sâu và vách núi treo leo.
trong khoảng từ năm một nghìn chín trăm chín mươi đến năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Sau mỗi lần đi chợ.
Chứ sau khi đã có tiền mua hàng xong.
Là ngay lập tức trở lại rừng.
Nhưng rồi những đêm mưa rừng cuối cùng cũng khiến Chứ thấy cô quạnh và nhớ người thân của gã.
Người dân quyết định về thăm nhà.
Đầu năm 1997, Chứ đi ngược theo hướng sông chảy, theo đường rừng về Simacai thăm vợ con và gia đình.
Nhưng không còn ai ở đó.
Thôn bản đã di chuyển tới vùng đất mới.
Không có ai hỏi thăm và nghĩ rằng gia đình đã chuyển về Bảo Yên sinh sống.
Nên Chứ lại theo đường rừng tìm về Bảo Yên.
Tại đây chứ cũng không có tin tức gì của người thân.
Nên tuyệt vọng về khu vực xã Thanh Bình.
chiều muộn ngày hai mươi tám tháng bảy năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Chứ Thất Thểu qua xã Tả Thàng, huyện Mường Khương.
Thời gian đó trên địa bàn huyện Mường Khương.
Nạn trộm cắp châu bò xảy ra khá nhiều.
Nên bộ dạng lang thang của Chứ ngay lập tức bị lọt vào diện đối tượng khả nghi.
Chứ bị lực lượng công an và dân quân xã kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Nhưng chứ không có giấy tờ tùy thân trong người.
Bị ám ảnh bởi chuyện cũ.
Chứ cho rằng những người này nhất định sẽ hại mình và trả thù.
Nên đã chống trả quyết liệt.
Là người Simacai sang bẫy chim ở xã Tà Thàng, bị không có vào cái khu vực chăn trâu mà của xã Tà Thàng, thì cái lúc đó là cái cũng thường hay xảy ra cái mất trộm trâu của đồng bào. Thế cho nên là dân quân, lực lượng dân quân với công an mới bắt cái đối tượng này về xã để kiểm tra. Lực lượng chức năng nhanh chóng bắt giữ Chứ đưa về thẳng.
Trụ sở Ủy ban nhân dân xã Tà Thàng, huyện Mường Khương.
Điều tra về thân nhân và lai lịch.
Qua công tác đấu tranh.
Người đàn ông này khai nhận tên là Sùng Lừ.
Nhà Hoàng Thu Phố, huyện Bắc Hà.
Hắn khai đã đi bộ đội và ra quân được 7 năm.
Không có nhà cửa vợ con.
Bố mẹ đều đã chết.
Hắn sống lang thang một mình.
Nhận thấy trong lời khai của tên này có nhiều biểu hiện khả nghi.
Do không thể xác minh lai lịch của Marcel Chứ.
Ngay trong ngày nên chính quyền xã Tả Thàng.
Đã quyết định giữ đối tượng lại trụ sở thêm một ngày.
Sau khi mà bắt giữ thì đưa về.
Lực lượng công an, lực lượng quân đội.
Kiểm lâm bố trí để hỏi.
Điều tra xác minh về những quan hệ của đối tượng.
Nhưng mà cũng chưa thu thập được gì.
Do cái thời tiết rồi là điều kiện.
Rừng núi xa xôi nó khó khăn, cách trở.
Thời gian làm việc thì nó cũng không được dài.
Thế thì nó đã.
Thời tiết nó tối sớm.
Ngày đấy nó vào mùa đông nó rét.
Nó tối sớm.
Sương mù mịt.
Không nhìn thấy gì cả.
Thế thì bố trí cho ba đồng chí dân quân.
Là gác đối tượng để nghỉ ngơi.
Cho các đối tượng nghỉ ngơi.
Nhưng mà vẫn trông giữ.
Với tính cách là để cho đối tượng khỏi bỏ.
Đi và hôm sau làm việc tiếp.
Để trông giữ đối tượng.
Phó công an xã Tà Thàng.
Là Giàng Pao đã giao nhiệm vụ.
Cho tổ cảnh giác gồm 4 người.
Trong đó có đồng chí Sùng Pử.
Là tổ trưởng.
Để đề phòng bất chắc có thể xảy ra trong đêm.
Chính quyền xã cũng giao cho tổ cảnh giác.
Một khẩu súng AK.
Tối hôm đó vào ngày 28 tháng 9.
Đúng như kế hoạch, lực lượng canh gác.
Đã rất cẩn thận.
Khiến chứ không có bất kỳ cơ hội nào bỏ trốn.
Tuy nhiên, cho đến khoảng 3-4 giờ sáng.
Khi lực lượng trông giữ đã thấm mệt.
Sau cả đêm thức trắng.
Chứ đã tự mở trói cho mình để chạy trốn.
Lúc đó cả tổ canh gác đều đã ngủ gật.
Vì mệt mỏi.
Nên khi Chứ đã tháo được trói tay.
Y đã lấy khẩu súng AK của anh Sùng Pở.
Dựng ở gần cửa mà không hề bị phát hiện.
Vốn là người khỏe mạnh.
Và đã trải qua quân ngũ.
Nên chứ thực hiện hành vi bỏ trốn rất nhanh.
khi chứ vừa lấy khẩu súng ak của anh sùng pử
lấy được súng và đi ra cửa
Thì lực lượng canh gác đã bật dậy.
Tuy nhiên ngay lúc đó.
Marcel Chứ đã dùng khẩu AK.
Ý lực lượng bảo vệ.
Khi thấy tổ bảo vệ quyết tâm truy bắt.
Chứ đã lên nòng khẩu AK.
Và bắn lên trần nhà một phát đạn.
Tổ bảo vệ dừng lại.
Thì Chứ ngay lập tức chạy ra phía cửa.
Rồi tẩu thoát vào rừng sâu.
Giữa màn đêm mù mịt.
Lực lượng bảo vệ cũng chi hô.
Nhưng do trụ sở xã nằm tách biệt với bản làng.
Nên không có ai đến.

Sự kiện sau đó nhanh chóng được báo cáo.
Xuống công an huyện Mường Khương.
Đối tượng bỏ đi thì.
Lực lượng công an, lực lượng quân đội.
Rồi tất cả các lực lượng dân quân tự vệ.
Là huy động để.
Nhưng đối tượng do là người địa phương.
Thông thạo địa bàn.
Rồi là đối tượng.
Có sức khỏe.
Nên.
Đối tượng đã lẩn trốn.
Sau khi bỏ trốn khỏi xã Tà Thàng.
Chứ tiếp tục tìm đến.
Các hang đá thuộc xã Thanh Bình.
Huyện Mường Khương lẩn trốn và sinh sống.
Chỉ có một điều khác là từ đó.
Về sau y không quay lại khu vực xã Tà Thàng.
Đi họp chợ nữa.
Mà chọn những địa bàn khác không ai biết mặt.
Để tiện đi lại.
Đối tượng thì không đến những phiên chợ chính.
Bởi vì phiên chợ chính thì.
Đồng bào ở các nơi người ta đến.
Thế thì đối tượng chỉ đến.
Những cái phiên chợ phụ thôi.
Mà nó là vào những cái.
Thời điểm nó.
Nhá nhem tối hoặc là tầm.
Tinh mơ sáng chưa có người.
Đối tượng đến để trao đổi bán.
Sản phẩm thu lượm được ở trên rừng.
Sau đó thì để mua nhu.
Cho đến tháng 8 năm 1998.
Trong lần đi lên rừng.
Của người dân ở xã Thanh Bình.
Đã phát hiện thấy một người đàn ông đang đốt lửa.
Và phơi quần áo trong hang khỉ.
Thuộc thôn Văn Đẹp.
Xã Thanh Bình, huyện Mường Khương.
Thông tin này được thông báo ngay cho lực lượng công an xã.
Qua miêu tả hình dạng ban đầu.
Chúng tôi thấy đây là đối tượng có nhiều biểu hiện bị bệnh.
Thưa quý vị và các bạn.
Như chương trình hồ sơ vụ án tuần trước đã đề cập.
Một người từng là phó chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân xã Nàn Xín.
Rồi làm xã đổi.
Trưởng Nàng Xín, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Khi đang làm xã đội trưởng.
Vì đã lỡ tát một thầy phù thủy.
Sợ bị trả thù.
Nên Ma Xeo Chứ sợ hãi phải vào rừng sống.
Bị nghi là ma tà.
Marcel Chứ quyết định lẩn vào rừng.
Già sống như hoang thú.
Trong thời gian lẩn trốn.
Chứ dùng khẩu súng trộm được.
Để săn bắn thú rừng.
Để lấy thịt ăn.
Và đem ra chợ đổi lấy gạo.
Quần áo và những nhu yếu phẩm khác.
Đến tháng 8 năm 1998.
Ngay khi nhận được tin báo.
Của quần chúng nhân dân.
Về một người đàn ông đang sống trong hang khỉ.
Thuộc thôn Văn Đẹp.
Xã Thanh Bình, huyện Mường Khương.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng triển khai.
Phương án tiếp cận đối tượng.
Thời điểm nhận được tin báo đó.
Công an huyện Mường Khương đang có một tổ cán bộ công tác.
Tại xã Thanh Bình.
Nên ngay lập tức phương án truy lùng đối tượng được triển khai.
Sáu cán bộ cả chính quyền công an xã và huyện.
Ngay lập tức tìm đường lên hang khỉ.
Để truy bắt đối tượng.
Chúng nhân dân báo tin là.
Tại khu rừng khỉ.
Khu vực rừng sâu, rừng khỉ.
Có cái căng bạc.
Cái bạt và có cái khói.
Chúng tôi là sau khi tiếp nhận thông tin.
Thì chúng tôi đã cùng với trưởng công an xã.
Huy động trưởng công an xã, công an viên, trưởng thôn.
Và chúng tôi gồm 6 đồng chí.
Trực tiếp lên để xác minh các đối tượng.
Chúng tôi chia làm hai tổ.
Và nó là trên đường lên rất là khó lên mà không có.
Không có lối đi.
Mà nó chỉ là đường rừng leo trèo thôi.
Tôi là tổ.
Tôi với đồng chí Tráng Sinh Trà là trưởng công an xã.
Đồng chí Hòa là trưởng thôn.
Cùng một tổ phía trên.
Còn đồng chí Cù Hòa.
Đồng chí Hoàng Văn Dùng.
và đồng chí tràng sinh tra là trưởng quan xã
Công an viên là tổ.
Bên dưới là đi ngang.
Lực lượng trinh sát được chia ra làm hai mũi.
Tiến lên hang khỉ.
Mũi trinh sát gồm đồng chí Tráng Xín Trà.
Trưởng công an xã Thanh Bình.
Đã tiến sát được tới khu vực hang khỉ.
Thì thấy một người đàn ông đang ngồi ăn cơm.
Người đàn ông ấy chính là.
Marcel Chứ.
Vì cái hang nó ở trên một cái ấy.
nó bách đá này
Vách đá này.
Cái ngọn một cái cây gỗ to như này.
Nó mọc ở dưới này.
Nhưng mà cái hang nó ở trên lưng chừng cái ngọn này.
Thế nên là rất nguy hiểm.
Mà chỉ cần sơ ý một cái trượt chân thôi.
Hoặc là ấy một tí là.
Có thể là rơi xuống vách đá.
Khi cách nơi người đàn ông đó ngồi.
Chỉ khoảng hơn 10 mét.
Thì có một đồng chí trong tổ hô lên.
Khi vừa nghe tiếng người nói.
Người đàn ông kia liền vơ khẩu súng lên và bắn liên hồi.
Tiếng súng chát chúa làm xé toạc không khí tĩnh lặng.
Của núi rừng.
Và tiếng súng đó cũng làm cho đồng chí Tráng Xín Trà.
Quỵ ngã và ra đi mãi mãi.
Chúng tôi tiếp cận cái lều.
Thì cái tổ bên dưới.
Đồng chí Cù Hòa, Cù Xuân Hòa.
Đồng chí phát hiện.
Nhìn thấy người, đồng chí hô là.
Yêu cầu ra kiểm tra.
Thì đối tượng ngay lập tức là.
Đối tượng đã bắn.
Về phía chúng tôi.
Thì.
Lúc đấy trời cũng đã tối nhá nhem rồi.
Khi có tiếng súng nổ.
Thì các anh em tản ra.
Nghe thấy tiếng súng.
Tổ công tác bao vây quanh miệng hang.
Rút phải xuống dưới.
Rồi cử người về huyện báo cáo.
Lợi dụng lúc đấy.
Người đàn ông quay trở lại vào hang.
Vơ vội đồ đạc rồi tẩu thoát.
nhận được tin tức là
Báo của tổ công tác.
Công an huyện Mường Khương.
Tại xã Thanh Bình.
Bảo vệ là.
Tại hang khỉ của thôn Vang Đẹp.
Của xã Thanh Bình, huyện Mường Khương.
Có một đối tượng đã dùng súng.
Bắn vào tổ công tác.
Làm cho đồng chí.
Tráng Xin Trà, trưởng công an xã bị hy sinh.
Tiếp nhận được tin báo.
Chúng tôi đã tổ chức huy động lực lượng.
Triển khai lực lượng công an huyện.
Xuống địa bàn.
Chính vì vậy.
Mà khi lực lượng công an huyện.
Đến truy bắt.
Thì hắn ta đã bỏ đi.
Từ khá lâu trước đó.
Nấu ăn ở đây.
Tuy nhiên là khi.
Buổi tối đối tượng sẽ.
Nghỉ tại những cái hang hốc này.
Mà đối tượng nó đã.
Sau khi gây án nó đã.
Lợi dụng cái địa hình.
Rừng núi nó đã.
Khỏi địa bàn.
Thế nên là khi vào.
Thì coi như là.
Trèo lên được cái hang đá.
Nó là rất là vất vả.
Vách đá nó dựng đứng lên.
Thế nên là chúng tôi đã.
Lên thì coi như là.
Bám theo vách đá.
Men theo vách đá.
Và từ 9 giờ tối.
Chúng tôi leo theo vách đá.
Mà lên đến cái hang đó.
Thì coi như là.
Là 3 giờ sáng.
Chúng tôi lục soát.
Chờ đến sáng này chúng tôi.
Đã triển khai để tìm.
Và phát hiện ra được.
Lúc đó thì ở huyện.
Nó đã tăng cường xuống rồi.
Lực lượng xuống rồi.
Thì mới phát hiện.
Đồng chí Tráng Xin Trà.
Bị bắn xuyên từ bụng.
Lên mang tai.
Ở dưới chân cái vách.
Vách đá đó.
Sau khi gây ra cái chết.
Cho đồng chí Tráng Xín Trà.
Người rừng Ma Xeo Chứ.
Tiếp tục bỏ trốn.
Vào rừng sâu.
Và sống dọc.
Hai bên bờ sông Chảy.
thuộc huyện Simacai.
Của tỉnh Lào Cai.
Đối với lực lượng công an tỉnh Lào Cai.
Cái chết của đồng chí Trà.
Đã đưa vụ án vào giai đoạn vô cùng phức tạp.
Vì vào thời điểm đó.
Ở khu vực biên giới.
Đang có nhiều vấn đề nảy sinh.
Ngay sau khi vụ án xảy ra.
Giám đốc công an tỉnh Lào Cai.
Đã huy động lực lượng truy bắt.
Lên đến hàng trăm cán bộ chiến sĩ vào cuộc.
và đến ngày mười một tháng tám năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Giám đốc công an tỉnh Lào Cai.
Đã quyết định thành lập chuyên án.
Để tập trung lực lượng.
Phương tiện điều tra truy bắt thủ phạm gây án.
Tỉnh đã lập chuyên án.
Để đấu tranh.
Sàng lọc các cái đối tượng.
Vì đây là một cái địa bàn.
Nó miền núi rừng đi lại.
Đường rừng, đường xá xa xôi.
Thời điểm ấy nó chưa có đường như bây giờ.
Thì việc đi lại rất khó khăn.
Và trực tiếp tôi cũng.
Đã tham gia chuyên án.
Đấu tranh qua sàng lọc.
Thì mới mở ra mấy cái đối tượng.
Thì trong đó là.
Có đối tượng.
Mà Xeo Chứ này là đối tượng là.
Đưa vào diện.
Nghi số 1.
Qua mô tả của người dân.
Thi Sung Lử.
Người bỏ trốn tại Ủy ban nhân dân xã Tà Thàng.
Có nhiều đặc điểm giống với người.
Ở trong hang đá.
Đã bắn chết đồng chí Tráng Xín Trà.
Và cũng từ đây.
Mọi dấu vết của tên người rừng.
Sống trong hang đá.
Dần được hé lộ.
Từ tình tiết hắn.
Khai.
Là đã đi bộ đội được 7 năm.
Ban chuyên án đã chỉ đạo.
Giả soát toàn bộ số người đi bộ đội.
Có thời gian từ 7 đến 8 năm.
Tại các xã giáp bên bờ sông Chảy.
Thuộc các huyện Mường Khương.
Và Bắc Hà.
Qua xác minh tại thôn Phìn Cư 1.
Xã Nàn Xín, huyện Bắc Hà.
Có một đối tượng tên là Marcel Chứ.
sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
đi bộ đội từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi
đến năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Thì ra quân về làm phó chủ tịch xã.
Làm xã đội trưởng.
Và sau đó Chứ bỏ lên giường không rõ lý do.
Thì coi như là nó trùng khớp với cái.
Cái vỏ đạn.
Mà do cái khẩu súng.
Mà đối tượng.
Lấy cắp của công an xã Tà Thàng.
Thì sau đó.
Thì mới tập trung vào.
Điều tra và xác định là.
Đối tượng gây án ở Tà Thàng.
Bỏ trộm ăn cắp súng ở Tà Thàng.
Và đối tượng bắn chết đồng chí Trà.
Với quyết tâm truy.
Bằng được kẻ thù ác.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Và phát động phong trào quần chúng nhân dân.
Là hai huyện Mường Khương và Bắc Hà.
Lực lượng công an đã thu thập được thông tin.
Là có một số người làm nương ở bờ sông Chảy.
Và số người đi rừng.
Có gặp một người mang theo khẩu súng AK.
Và khi thấy người này họ đều bỏ chạy.
suốt từ năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Đến năm 2000.
Trong khu vực rừng già có nhiều hiện tượng lạ.
Như có khói.
Ở trong rừng.
Các lều, nương bị mất thức ăn.
Khiến cho quần chúng nhân dân hoang mang, lo sợ.
Không dám đi rừng một mình.
Đối tượng nó vẫn xuất hiện.
Nó có vũ khí.
Thế cho nên là nó làm cho quần chúng nhân dân hoang mang.
Hai nó là lúc nào cũng cảm giác cái địa bàn của mình không an toàn.
Có một cái đối tượng nó hoạt động như phỉ.
Thế mà dân gặp.
Nó mang súng, mang vũ khí như thế thì là một cái.
Nói về mặt.
An ninh chính trị là trật tự an toàn xã hội là.
Thì đánh giá là cái địa bàn nó không an toàn.
Các vụ án vùng cao nhiều khi bắt nguồn từ những nguyên nhân thật đơn giản.
Nhưng hậu quả.
Lại hết sức đau lòng.
Vụ Marcel Chứ này cũng vậy.
Tất cả cũng chỉ bắt đầu từ việc.
Bị nghi ngờ.
Bị ma nhập.
Nên đối tượng phải chạy trốn vào rừng.
Rồi từ đó tất cả hệ lụy xảy ra.
Ở vùng cao, đa phần đối tượng đều chạy trốn theo cách của Marcel Chứ.
Nghĩa là sau khi gây án thường bỏ trốn vào nơi rừng thiêng nước độc.
Các cái vụ trọng án xảy ra.
Trên địa bàn tỉnh nói chung.
Cũng như là một số xảy ra tại địa bàn huyện Mường Khương.
Trong đó thì có cái vụ án điển hình.
Vụ án đối tượng gây án là Ma Xeo Chứ.
Sau khi gây án.
Các đối tượng thường lựa chọn cho mình.
Cái giải pháp.
Thứ nhất là trốn lên rừng cao.
Rừng già, núi cao.
Hoặc thứ hai là nhanh chóng.
Lẩn trốn sang Trung Quốc.
Thì đây là một trong những.
Phương án lựa chọn là cái thủ đoạn.
Của tội phạm.
Và gây khó khăn rất lớn cho công tác điều tra xác minh.
Cũng như truy bắt đối tượng.
Xác định được đối tượng gây án không hề dễ truy bắt.
Như gã người rừng.
Nơi rừng hoang núi thầm.
Còn khó vạn lần hơn.
Có thể nói là như việc mò kim đáy bể.
Vì đối tượng rất thông thuộc địa bàn.
Còn lực lượng chức năng thì không.
Nên việc truy lùng.
Và bắt giữ đối tượng là vô cùng phức tạp.
Khả năng tự.
Sinh tồn thích nghi với cuộc sống hoang dã.
Đã khiến các đối tượng trở nên cực kỳ manh động.
Và liều lĩnh.
Khó khăn vất vả.
Bám trụ nơi rừng thiêng nước độc là thế.
Nhưng tung tích của người rừng Ma Xeo Chứ.
Vẫn là một ẩn số với toàn bộ.
Ban chuyên án.
Từ năm 2000 đến năm 2004.
Hễ bất cứ khi nào nghe được người dân.
Thông tin về đối tượng chứ.
Thì lực lượng công an lại lên đường.
Không quản ngại nắng mưa.
Gió rét, nước lũ.
Ăn ngủ trong rừng.
Hàng nghìn lượt cán bộ.
Chiến sĩ công an, dân quân.
Và lực lượng vũ trang địa phương.
Tham gia truy bắt Marcel Chứ.
Nhưng đều thất bại.
Toàn núi cao rừng rậm và treo leo này.
Thực ra nói là chúng tôi đi xuống này là.
Khi mà xuống bờ sông Chảy này.
Từ trên xã Cao Sơn xuống bờ sông Chảy này.
Thì nhìn từ trên Cao Sơn xuống sông Chảy.
Nó như một sợi chỉ trắng.
Xuống là phải mất gần một buổi.
Xuống, đi xuống này.
Cứ xuống là cứ chân người nọ chạm đầu người kia.
Khi xuống thì bắt đầu là.

Truy đuổi theo dấu vết của.
Thì cũng rất là khó khăn.
Vì là vách đá mới dựng đứng.
Khe suối này.
Chỉ cần trượt chân thì có thể lăn xuống vực.
Lại nói về Marcel Chứ.
Sau lần bị truy bắt hụt này.
Chứ đã tìm lên khu vực đồi núi.
Của huyện Simacai để lần trốn.
Cuộc sống của Chứ vẫn diễn ra trong âm thầm.
Và bí mật nơi rừng sâu.
Sống tách biệt với thế giới bên ngoài.
Làm bạn với thú hoang dã.
Khiến sức sống của trứng trở nên mạnh mẽ.
Để sinh tồn trong rừng thiêng nước độc.
Trốn tránh ánh mắt của những người lạ.
Bản thân Chứ cũng phải trả.
Những cái giá rất đắt.
Nguy hiểm tới tính mạng.
Đã từng nhiều lần một mình đánh nhau.
Với gấu trong rừng xanh.
Rồi cũng không ít lần chết đi sống lại.
Được phát súng và lựu đạn bảo vệ bà con nên Chứ rất am hiểu chiến thuật ẩn mình, phòng thủ, rút lui.
Năm lẩn trốn, mặc dù bị lực lượng chức năng truy bắt gắt gao nhưng chưa bao giờ Chứ phải đứng trước nguy cơ bị bắt sống.
Hôm đó là ngày 31 tháng 1 năm 2010, trên đường y đi chợ mua thực phẩm về.
Chứ bị người dân xã Thảo Chư Phìn, huyện Simacai bất ngờ phát hiện khi đang đi bộ ra phía bờ sông Chảy.
Tin này được nhanh chóng báo tới đồng chí Sùng A Xín, trưởng công an xã Thàng Chư Phìn.
Anh Xín một mặt báo cho Ủy ban Nhân dân xã để xin thêm lực lượng, một mặt vẫn cùng quần chúng nhân dân bám theo dấu của tên người rừng.
Qua theo dõi nắm được quy luật hoạt động của người rừng là khi xuống chợ hắn sẽ cất súng ở rừng.
Và trong điệu chỉ có dao, nên lực lượng dân quân quyết định chặn lại để kiểm tra. Nhưng tên người rừng đã lập tức rút dao ra và nói: "Tao chỉ đi chợ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

Vung dao chém về phía những người truy đuổi thì đã bị đồng chí xá đội phó quật ngã.
Thưa quý vị và các bạn, khi nhắc đến những chiến công phá án của công an tỉnh Lào Cai.
Chắc chắn nhiều người trong chúng ta vẫn nhớ đến vụ án xuyên thế kỷ về hành trình điều tra truy bắt người rừng Ma Xeo Chứ.
Không phải gọi đây là.

Câu chuyện về kỳ án người rừng Ma Xeo Chứ đã đến hồi kết thúc cũng gần chục năm nay.
Nhưng với nhiều người, đó vẫn còn là một khoảng trống rất bí ẩn.
Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này xin được gửi đến quý vị và các bạn những tình tiết chưa từng được công bố.
Về hành trình hơn 10 năm điều tra và truy bắt người rừng Ma Xeo Trứ.
Hôm đó là chủ nhật đầu năm 2000.
Khi nhận được tin bắt được người rừng.
Chúng tôi đã lập tức cho lực lượng vào xem.
Nó đích thị là có bắt được người rừng Ma Xeo Trướng hay không.
Bởi vì nói thật, lúc đó chúng tôi vẫn còn chưa tin lắm.
Bởi lực lượng công an đã mất quá nhiều thời gian, công sức cả chục năm để theo đuổi vụ án này.
Vụ án Ma Xeo Trứ thì đối tượng lẩn trốn trong rừng hơn chục năm.
Và người dân chúng ta rất sợ, không dám đến khu vực đó.
Toàn bộ rừng già bám theo cái sông Nậm Chảy ở địa bàn huyện Simacai.
Dân chúng ta không dám lên đó.
Mà rất nhiều cây gỗ to.
Đã thành ra cổ thụ lớn.
Không ai dám đến khu vực đối tượng lẩn trốn.
Đây là những cái.
Một là do hiểu biết, do hạn chế trong hiểu biết của bà con.
Rồi do cái mối quan hệ thân tộc, dân tộc, quan hệ anh em họ hàng.
Dẫn đến là nhiều trường hợp là rất khó khăn trong việc thu thập thông tin tài liệu.
Và rất dễ bị lộ lọt, ảnh hưởng đến quá trình xác minh truy bắt đối tượng.
Đối tượng nó vẫn xuất hiện, nó có vũ khí.
Thế cho nên là nó làm cho quần chúng nhân dân nó hoang mang.
Hai nó là lúc nào cũng cảm giác cái địa bàn của mình không an toàn.
Có một cái đối tượng nó hoạt động như phỉ.
Thế mà dân gặp vẫn gặp nó mang súng, mang vũ khí như thế.
Thì là một cái nó nói về mặt an ninh chính trị là trật tự an toàn xã hội là.
Thì đánh giá là cái địa bàn nó không an toàn.
Mà đúng thế thật.
Nếu mà không bắt được đối tượng sớm ấy thì.
Đối tượng nó gây án.
Nó gặp dân đi lao động, đi sản xuất, đi rừng hoặc ấy có thể nó gây án hoặc là vây bắt nó gây án.
Thế cho nên là không bắt được đối tượng thì lúc nào cũng vẫn là canh cánh trong lòng là cái vẫn là còn một cái món nợ.
Chúng tôi được biết trước khi Marcel Chứ bị bắt, đồng chí Giàng Ly Pao đã được tổ chức điều ra tỉnh làm việc.
Và ông đã bàn giao cho người kế nhiệm.
Rất nhiều công việc, trong đó có vụ ông gửi gắm nhất và theo đuổi nhất là vụ người rừng Ma Xeo Chứ.
Dù ở cương vị mới nhưng đại tá Giàng Ly Pao vẫn luôn trăn trở về vụ án này.
Khi nhận được tin báo cáo rằng đã thật sự bắt được người rừng và trong quá trình vây bắt anh ta bị ném vỡ đầu, máu chảy lênh láng.
Thật sự chúng tôi đã rất lo cho sức khỏe của anh ta.
Đến khi biết rằng người rừng đã được đưa vào bệnh viện để chữa vết thương.
Chúng tôi mới yên tâm được.
Sau khi bắt được người rừng, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Lào Cai đã xin ý kiến ban giám đốc là di lý đối tượng Chứ về trại tạm giam công an tỉnh để trực tiếp điều tra và đã được ban giám đốc công an tỉnh đồng ý.
Đối tượng này khi bắt được đối tượng này, đối tượng Ma Xeo Trứ về thì đối tượng đã giả câm.

Sau 4 ngày bình phục, từ bệnh viện đến phòng tạm giam, Marcel Chứ chỉ một mực sợ hãi.
Sảnh ra là chui tọt xuống gầm ghế hay sàn nhà, người co rúm lại, ú.
Ứ không ăn uống gì.
Rừng nhiều, ăn lá và quả rừng, ăn củ mài và ngô sống suốt 2 thập niên.
Rồi được cán bộ cho ăn cơm có đường, có mỡ. Những thứ trong rừng không có là chứ bị đau bụng.
Phải mất hàng tháng trời trong trại tạm giam chứ mới ăn được đồ ăn như người Việt Nam bình thường.
Nhưng điều quan trọng nhất với cơ quan điều tra lúc này là phải làm sao để chứ nói ra tiếng của con người thì vẫn là một ẩn số.
Việc người rừng gặp khó khăn trong ăn uống, trong nếp sinh hoạt, chỉ ú ớ không nói tiếng người là một trở ngại lớn đối với các cán bộ quản giáo, điều tra viên và toàn bộ ban chuyên án.
Ở thời điểm đó đã có không chỉ một cuộc họp được diễn ra để bàn cách giải quyết vấn đề này.
Cuộc họp của toàn ban chuyên án.
Những gương mặt căng thẳng suy nghĩ ghi chép.
Đại tá Giàng Ly Pao phát biểu.
Ai cũng có thể thấy Ma Xeo Chứ là người khá tinh danh, có kiến thức tự lập sống trong rừng rậm.
Không chỉ đánh nhau với gấu, Marcel Chứ còn rất nhiều lần bị các loại rắn cực độc cắn nhưng vẫn thoát chết thần kỳ.
Biện pháp chữa trị rất lạ lùng và không theo bất kỳ một bài thuốc nào cả, nhưng nó vẫn giữ được mạng sống cho chứ.
Những năm tháng sống ở rừng sâu đã tự dạy cho Ma Xeo Chứ cách sống hoang dã và thích nghi với sự khác biệt của thiên nhiên.
Vì khả năng thích nghi rất tốt với cuộc sống tự nhiên như vậy đã khiến cho chứ có khả năng tồn tại hoang dã như những loài thú rừng.
Cuộc sống tự nhiên cũng tôi luyện cho chứ sức chịu đựng dẻo dai đến mức chẳng cần mặc nhiều quần áo trong những ngày đông giá rét.
Bàn chân, bàn tay của Chứ dày lớp chai sạn. Đối tượng là một trong những người địa phương có trình độ, có cái khả năng là chế tạo các cái vật dụng, vũ khí, rồi là vũ khí thô sơ, rồi là.
Cạm bẫy. Thì đối tượng cũng đã chế tạo những cái bẫy rồi những cái giỏ, rồi là những cái vật dụng nhằm để bắt thú, bắt chim, rồi thu lượm mộc nhĩ, nấm hương, rồi các cái loại thuốc, cái cây thuốc. Đối tượng cũng là một trong những cái diện là biết tương đối nhiều về cái cây thuốc.
Vậy tại sao chứ không mở miệng?
Trước tình hình đó, Đại tá Giàng Ly Bao lúc bây giờ đang là Phó Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã gặp Marcel Chứ để đấu tranh khai thác bằng một cách rất đặc biệt.

Bào của dân tộc Mông và dân tộc của Ma Giáo Chứ, và thậm chí cả lãnh đạo của đồng chí Giàng Lý Pao là phó giám đốc công an tỉnh, và hồi đấy là đang là thủ trưởng cơ quan điều tra, cũng đã vào trực tiếp hỏi và động viên, tác động đến cái tình cảm, đến cái tư tưởng của đối tượng.
Sau này ở trại tạm giam về, trại Tân Lập cải tạo, được tiếp xúc với mọi người, nghe mọi người nói mới dần dần nói trở lại.
Trong trại tạm giam, mỗi khi gặp điều tra viên.
Ma Xeo Chứ tỏ ra vô cùng hợp tác.
Chứ vẫn nghe được tiếng người, chỉ gật và lắc.
Anh ta khai nhận khá nhiều, thậm chí vài tháng sau khi bị bắt.
Chứ về rừng để thực nghiệm hiện trường nhằm phục vụ công tác điều tra.
Quyết định đưa chứ về rừng lúc đó được ví như thả hồ về rừng.
Bởi chỉ cần sơ sẩy một chút là đối tượng có thể lao vào rừng sâu lẩn trốn bất cứ lúc nào.

nói rằng rừng có thể đưa đến tầm năm phút nhưng không đúng

Nọ chạm đầu này kia. Theo dấu vết của thì cũng rất là khó khăn, thì vì là vách đá mới dựng đứng, mới khe suối mới này, chỉ cần trượt chân thì có thể lăn xuống vực. Có leo 6 tiếng để lên đến một cái hang dưới đỉnh đá, ai mèo chênh vênh.
chứa với trường dùng tiền để được bắt được
nhưng không dành được một cái đồng tiền tộc nguy hiểm
chứa với trường dùng tiền để được bắt được
Những cái đây cũng là một cái vụ án theo tôi là bản thân tôi là thấy là đối với huyện này là một cái vụ án chuyên.

từ chứ trị trong gần hai mươi lần bị rắn độc cắn của ma gieo chứ
Có thể nói rằng cuộc sống hoang dã trong núi cao rừng sâu.
Của Marcel Chứ với nhiều người.
Dường như là một bộ phim được sản xuất bởi Hollywood.
Cuộc sống trong rừng sâu.
Vách đá cheo leo của Chứ.
Đã trở thành một câu chuyện.

Ai cũng vướng vào sự ngờ vực khó hiểu.
Chuyên án truy bắt người rừng.
Cũng là một trong những vụ án kéo dài nhất.
Trong lịch sử điều tra của lực lượng cảnh sát tỉnh Lào Cai.
Chuyên mục hồ sơ vụ án tuần này xin được khép lại tại đây.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.